Thưa quý vị, thời gian vừa qua trong quá trình điều tra các vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Cơ quan chức năng đã phát hiện các đối tượng gian lận hầu hết sử dụng tài khoản ngân hàng không chính chủ.
Để thực hiện và che giấu các hành vi vi phạm pháp luật.
Các tài khoản ngân hàng này chủ yếu được các đối tượng thu thập, mua bán, trao đổi trái phép.
Với giá từ khoảng 500.000 đến vài triệu đồng một tài khoản.
Tình trạng này đang có dấu hiệu gia tăng trong thời gian gần đây.
Đã gây ra không ít hệ lụy cho xã hội.
Và xung quanh vấn đề này thì tiểu mục vấn đề và chính sách ngày hôm nay của chúng tôi.
Sẽ có cuộc trao đổi cùng với ông Vũ Ngọc Sơn, chuyên gia an ninh mạng.
trước tiên xin cảm ơn ông vũ ngọc sơn đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của truyền hình công an nhân dân ạ
Việc thông tin khách hàng cũng như là các cái tài khoản ngân hàng thì bị mua bán trái phép.
Có thể gây ra những cái hậu quả cũng như là những nguy cơ như thế nào thưa ông?
Cái việc lộ lọt các cái thông tin tài khoản ngân hàng thì nó ảnh hưởng đến tương đối là nhiều các bên liên quan.
Đầu tiên là về phía người sử dụng đầu cuối, tức là những cái chủ sở hữu tài khoản của ngân hàng.
Thì cái việc mà bị lộ lọt các cái thông tin cá nhân sẽ có những cái nguy cơ về lừa đảo cũng như là chiếm đoạt tiền trong tài khoản.
Tiếp theo là về phía ngân hàng thì khi mà các thông tin này bị lộ lọt ra.
Thì đầu tiên là sẽ ảnh hưởng đến uy tín của ngân hàng.
Tiếp đến là có thể gây ra những cái nguy cơ.
Về những cái giao dịch bất hợp pháp khi mà những cái kẻ sở hữu cái thông tin này có thể sử dụng chúng vào những cái giao dịch bất hợp pháp.
Và cuối cùng là về phía các cơ quan chức năng.
Thì khi mà các cái tài khoản ngân hàng được giao bán và được chuyển qua những cái người sử dụng mà không phải là chính chủ.
Thế thì sẽ có khi mà xảy ra những cái vụ việc mà liên quan đến tài khoản ngân hàng.
Thì các cơ quan chức năng rất là khó để xác định xem là cái người chủ thực sự của cái tài khoản đấy là ai.
Và khi đó thì các cái khâu về điều tra cũng như là thu hồi cái.
Tài sản nếu như mà bị thất thoát thông qua các tài khoản này.
Nó trở nên rất là khó khăn và nó ảnh hưởng đến tình hình trật tự an ninh xã hội.
Theo ông thì trách nhiệm của các đơn vị kiểm soát và xử lý dữ liệu.
Cũng như là các bên thứ ba trong việc bảo vệ thông tin dữ liệu của người dùng.
Cần phải được nâng cao và thực hiện như thế nào?
Đặc biệt là khi các quy định cũng như là hành lang pháp lý hiện nay đã đầy đủ.
Và đặc biệt là Nghị định 13 về bảo vệ dữ liệu cá nhân cũng vừa được ban hành.
Việc ra đời của cái nghị định bảo vệ dữ liệu cá nhân là rất là cần thiết.
Bởi vì hiện nay cái tình trạng lộ lọt dữ liệu.
Đặc biệt là dữ liệu cá nhân của người sử dụng nó diễn ra tương đối phổ biến.
Và với cái nghị định mới này thì tất cả những cái bên tham gia vào cái việc lưu trữ xử lý dữ liệu.
Cũng như là bản thân chủ thể sở hữu dữ liệu.
Cũng đều phải có cái trách nhiệm trong việc bảo vệ cái dữ liệu của mình.
Các cái bên xử lý dữ liệu cũng như là lưu trữ dữ liệu thì sẽ phải có cái trách nhiệm.
Đặc biệt là các cái bên trước đây thì họ có thể cung cấp cái dữ liệu này cho bên thứ ba.
Để khai thác, ví dụ như là quảng cáo hay là chào mời những cái dịch vụ về bất động sản hay là giáo dục.
Thế thì với cái nghị định mới thì các cái bên thứ ba không dễ dàng được tiếp cận những cái nguồn dữ liệu này.
Và như vậy thì các cái bên lưu trữ và xử lý dữ liệu sẽ phải có những cái quy định.
Phải tuân theo các cái quy định này.
Và như vậy thì chúng ta sẽ hạn chế được cái tình trạng về thất thoát, lộ lọt dữ liệu.
Vậy thì để giải quyết những cái tình trạng này thì chúng ta cần phải có những cái biện pháp như thế nào thưa ông?
Thực ra thì với những cái quy định hiện nay chúng ta đã có khá là đầy đủ hành lang pháp lý.
Để xử lý những cái việc là mua bán trái phép những cái tài khoản liên quan đến ngân hàng.
Tuy nhiên thì có những cái đối tượng họ vì cái lợi nhuận trước mắt nó quá lớn.
So với cái việc mà họ bị xử lý thì họ có thể nhắm mắt họ làm.
Thế thì chúng ta cần phải đẩy mạnh cái việc tuyên truyền, phổ biến về luật cho không chỉ người dân.
Mà cho cả những cái đối tượng liên quan, ví dụ như là những cái nhân viên làm ở trong các cái cơ quan.
Mà có lưu trữ xử lý dữ liệu.
Thế thì cái việc mà chúng ta đẩy mạnh cái tuyên truyền giáo dục này.
Thì sẽ giúp là người dân sẽ ý thức hơn về cái việc bảo vệ dữ liệu của chính mình.
Cũng như là những cái nhân viên của ngân hàng sẽ ý thức hơn về việc là những cái dữ liệu đó.
Nếu mà bán ra ngoài thì sẽ bị vi phạm pháp luật và sẽ bị xử lý, thậm chí là xử lý hình sự.
Một lần nữa xin cảm ơn những phân tích vừa rồi của ông.
Vâng thưa quý vị.
Để tăng cường công tác quản lý việc sử dụng và bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Chính phủ đã ban hành Nghị định số 13 về bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Và chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7.
Và đây là hành lang pháp lý quan trọng nhằm quy định chặt chẽ các nghĩa vụ bảo vệ dữ liệu.
Và an ninh mạng đối với các hoạt động xử lý dữ liệu cá nhân.
Liên quan đến việc thu thập, chuyển giao, mua bán trái phép dữ liệu cá nhân.
Điều 22 nghị định này quy định.
Tổ chức cá nhân có liên quan tới xử lý dữ liệu cá nhân.
Phải áp dụng các biện pháp bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Để ngăn chặn tình trạng thu thập dữ liệu cá nhân trái phép từ hệ thống, trang thiết bị dịch vụ của mình.
Việc thiết lập các hệ thống phần mềm, biện pháp kỹ thuật.
Hoặc tổ chức các hoạt động thu thập, chuyển giao, mua bán dữ liệu cá nhân.
Không có sự đồng ý của chủ thể dữ liệu là vi phạm pháp luật.
Nghị định cũng quy định một số nghĩa vụ của chủ thể dữ liệu như.
Tự bảo vệ dữ liệu cá nhân của mình.
Yêu cầu các tổ chức cá nhân khác có liên quan bảo vệ dữ liệu cá nhân của mình.
Thực hiện quy định của pháp luật về bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Và tham gia phòng chống các hành vi vi phạm quy định về bảo vệ dữ liệu cá nhân.